Đã từ nhiều năm nay, hơn 500 hộ dân của phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phải sống chung với mùi hôi phát ra từ nhà máy xử lý nước thải của thành phố, làm ảnh hưởng đến đời sống và sức khỏe của người dân.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh sau đây của chúng tôi.
Hơn 10 năm nay, cứ sau mỗi trận mưa, hơn 500 hộ dân tại tổ dân phố 567 và Buôn Ki thuộc phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bị mùi hôi bốc ra từ hồ xử lý nước thải Tra Tấn.
Mùi hôi không chỉ làm đảo lộn đời sống sinh hoạt hàng ngày mà còn ảnh hưởng đến sức khỏe của nhân dân.

hơn mười năm nay cứ sau mỗi trận mưa hơn năm trăm linh hộ dân tại tổ dân phố năm trăm sáu mươi bảy và buôn ky thuộc phường thành nhất thành phố buôn ky thuộc phường thành nhất thành phố buôn ky thuộc phường thành nhất